Trong chiều ngày 12 tháng 9, tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp Phó Tổng Giám đốc Thông tấn xã Campuchia Keo Chan Dara.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam hoan nghênh chuyến thăm của Phó Tổng Giám đốc Thông tấn xã Campuchia Keo Chandara.
Đánh giá cao sự hợp tác giữa Thông tấn xã Việt Nam và Thông tấn xã Campuchia trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng mong muốn hai cơ quan thông tấn cần chủ động, tích cực hợp tác để cung cấp thông tin chuẩn xác về tình hình hai nước.
Và mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Campuchia với người dân hai nước.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Campuchia.
Qua đó góp phần tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực.
Phó Tổng Giám đốc Thông tấn xã Campuchia Keo Chandara cảm ơn Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định hai bên đã đạt được sự thỏa thuận chung trong việc tăng cường hợp tác.
Hỗ trợ nhau trong hoạt động nghiệp vụ, nâng cấp cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Trên cơ sở đó, thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.